Trong 4 tháng qua, lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh Bắc Ninh đã thường xuyên tổ chức tuần tra kiểm soát.
Qua đó đã lập biên bản 1.031 trường hợp vi phạm, trong đó hơn 910 trường hợp xe ô tô chở hàng quá trọng tải.
Tạo sự chuyển biến tích cực về trật tự an toàn giao thông và giảm thiểu tai nạn giao thông trên địa bàn.
Từ ngày 26 tháng 3 đến ngày 31 tháng 7 năm 2016, lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh Bắc Ninh đã kiểm tra lập biên bản hơn 1.030 trường hợp vi phạm.
Trong đó trên 910 trường hợp xe ô tô chở hàng quá trọng tải, trong đó có hơn 230 xe ô tô chở quá tải trên 100.
Hơn 40 trường hợp không có giấy phép lái xe, đăng ký xe, 14 trường hợp không có giấy chứng nhận kiểm định.
hiện phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh bắc ninh và công an tỉnh bắc ninh đã thông báo
Công an các huyện, thị xã, thành phố đang tiếp tục triển khai, thực hiện nghiêm túc các kế hoạch chuyên đề về trật tự an toàn giao thông.
Tổ chức thực hiện nghiêm túc có hiệu quả tháng cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông theo kế hoạch của Giám đốc Công an tỉnh.
Đặc biệt bố trí lực lượng tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm ngoài giờ hành chính, tập trung tại những địa bàn tuyến phức tạp.